Các phản ứng phụ tương tự vaccine thông thường khác, tỷ lệ viêm cơ tim rất hiếm gặp.
Hiện không có bằng chứng cho thấy vaccine COVID-19 ảnh hưởng đến quá trình dậy thì và khả năng sinh sản của trẻ nhỏ.
Các thử nghiệm lâm sàng trên người đã tiêm chủng trong dân số chung cho thấy vaccine an toàn.
Phản ứng phổ biến nhất là mệt mỏi, ớn lạnh, đau nhức cơ, sưng đỏ cánh tay.
Những triệu chứng này sẽ biến mất sau vài ngày.
Không có báo cáo về tác dụng phụ lâu dài.
Biến chứng viêm cơ tim hoặc viêm màng ngoài tim khá hiếm gặp, chủ yếu xảy ra ở thanh thiếu niên.
Pfizer không báo cáo bất cứ ca viêm tim nào trong thử nghiệm lâm sàng ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Vaccine cũng an toàn với trẻ bị dị ứng thực phẩm.
Trẻ có tiền sử dị ứng các loại thức ăn, thuốc uống, nọc côn trùng hoặc dị ứng thời tiết.
Vẫn có thể tiêm chủng mà không đòi hỏi bất cứ biện pháp phòng ngừa đặc biệt nào.
Cơ quan khoa học y tế HSA của Singapore cho biết không có phản ứng phụ nghiêm trọng nào.
liên quan tới vaccine covid mười chín
Covid mười chín trong chiến dịch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại nước này.
Tính đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, chỉ có 6 trường hợp có phản ứng phụ.
Tỷ lệ rất nhỏ trong tổng số 20.327 liều vaccine đã được tiêm.
MHSA nhận được báo cáo về một số trường hợp trẻ có phản ứng phụ như phát ban.
Chóng mặt, sốt và khó thở nhưng không nghiêm trọng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cũng cho biết, trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Hiếm khi gặp phản ứng phụ nghiêm trọng.
Các em bị đau tại vùng tiêm, mệt mỏi hoặc nhức đầu, đặc biệt sau liều thứ hai.
Khoảng 13% bị sốt, song các ca viêm cơ tim.
Tác dụng phụ sau tiêm vaccine Pfizer ở một số thanh thiếu niên và người lớn.
Vẫn rất hiếm ở trẻ nhỏ.
Một số phụ huynh vẫn lo ngại do vaccine COVID-19 được phát triển quá nhanh chóng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Turley nhận định, thử nghiệm lâm sàng đã tuân thủ chính xác.
Các quy chuẩn an toàn.
Tiến sĩ Purvi Parikh, một nhà dị ứng miễn.
Dịch học của mạng lưới dị ứng và hen suyễn cho rằng.
Các bậc cha mẹ không nên quá e dè với vaccine.
Đừng lo ngại nếu nhận được thông báo tiêm chủng.
Bởi nguy cơ nhiễm ncov lớn hơn bất kỳ rủi ro do vaccine nào.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến mười hai tuổi.
Bộ Y tế đang triển khai các bước để có thể tiến hành tiêm ngừa cho trẻ.
Vậy tiêm làm sao cho an toàn, thận trọng và hiệu quả?
Trước khi triển khai tiêm ngừa covid mười chín cho người lớn.
Có một thông tin mọi người hay truyền tai nhau.
Là COVID-19 ít lây lan ở trẻ em và trẻ em có nhiễm thì bệnh cũng không nặng.
Nhưng thực tế không phải như vậy.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, những ngày vừa qua.
Số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 đều dưới 100 ca.
Cụ thể, ngày 6 tháng 2, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 là 35 người.
Số ca f đang cách ly tại nhà là 1.597 người.
Số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 1.437 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi.
Đang điều trị tại tầng 2 3 là 36 trẻ.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay.
Tổng số trẻ em dưới 16 tuổi mắc covid mười chín tại thành phố là 32.429 trẻ.
Số ca covid mười chín tử vong trong ngày 6 tháng 2 tại tp hcm là 4 ca.
Có hai ca từ tỉnh khác chuyển đến và đều có bệnh nền.
Như vậy, số ca tử vong tại thành phố đến nay là 20.377 ca.
Trong đó có 48 trẻ em dưới 16 tuổi và 62 phụ nữ mang thai.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, ông Trần Minh Điển, giám đốc bệnh viện.
Cho biết đến 29 Tết có 12 trẻ tình trạng nặng phải thở máy tại bệnh viện.
Trong số này có cả bệnh nhi mắc covid mười chín.
Trả lời báo chí về triển khai tiêm chủng cho trẻ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Ngay trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần. Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Bộ Y tế rất thận trọng đánh giá toàn diện.
Thường xuyên tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
WHO cũng đã chính thức phê duyệt khuyến cáo cho vaccine Pfizer tiêm cho trẻ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng tham khảo kinh nghiệm của các nước, đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch.
Hoặc đã triển khai tiêm cho nhóm tuổi 5 đến dưới 12.
Có quốc gia tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi, có quốc gia tiêm cho nhóm trẻ nguy cơ cao.
Trước khi triển khai tiêm ngừa cho nhóm 5 đến dưới mười hai tuổi.
Chính phủ cũng đã giao Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Y tế tiến hành điều tra.
Xã hội học về mức độ tiếp nhận của cha mẹ và người thân của trẻ với tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Vấn đề an toàn cho trẻ được đặt ra hàng đầu.
Theo chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia, trước khi triển khai tiêm chủng cho nhóm 5 đến dưới 12 tuổi.
Chương trình sẽ phối hợp với Bệnh viện Nhi Trung ương triển khai tập huấn lại cho cán bộ tiêm chủng các tuyến.
Khác với các nhóm tuổi đã tiêm chủng covid 19, các chuyên gia cho rằng trẻ dưới 10 tuổi sẽ ít báo với cha mẹ.
Nếu có phản ứng sau tiêm.
Đặc biệt nếu phản ứng đó là nhẹ.
Vì vậy, hướng dẫn theo dõi sau tiêm cho trẻ sẽ cần bổ sung thêm.
Bên cạnh đó, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia cũng sẽ tìm hiểu kinh nghiệm các nước.
Đã triển khai tiêm cho nhóm trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Xem các phản ứng sau tiêm hay gặp để có thể khuyến cáo từ sớm.
Một điểm đáng lưu ý là phản ứng rất ít gặp nhưng khá nặng nề ở nhóm vị thành niên.
Thanh niên tiêm ngừa covid mười chín là viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Lại hầu như không gặp ở nhóm 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm vaccine này.
Bên cạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân được triển khai xuyên Tết.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về việc mua vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức.
Lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt quy định tại điều 26.
luật đấu thầu đối với việc mua hai mươi một chín triệu liều vaccine phòng covid mười chín
9 triệu liều vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi với các điều kiện như nghị quyết số 09 trên nq gạch cb.
Ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Chính phủ về mua vaccine phòng covid mười chín BNT 162 của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả.
Liên quan đến hoạt động triển khai tiêm vaccine chống Covid-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế khẳng định đây là hoạt động chắc chắn sẽ triển khai sau khi WHO khuyến cáo tiêm ngừa.
Covid-19 cho nhóm tuổi này. Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, Việt Nam sẽ tiêm.
Thận trọng, chắc chắn, an toàn là trên hết và tự nguyện.
Trả lời báo chí trong chuyến thăm y bác sĩ và bệnh nhân ngay trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế rất thận trọng, đánh giá toàn diện, thường xuyên.
Tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới. Cho đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới đã chính thức phê duyệt.
Khuyến cáo cho vaccine Pfizer tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng thường xuyên tham khảo kinh nghiệm của các nước, đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch.
Đã triển khai tiêm cho nhóm tuổi từ 5 đến dưới 12, có quốc gia đã tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi.
Có quốc gia đã tiêm cho nhóm trẻ có nguy cơ cao.
Đánh giá về mức độ an toàn của việc tiêm chủng cho nhóm tuổi này, ông Long cho rằng Bộ Y tế.
Luôn đặt vấn đề an toàn.
Lên hàng đầu, thời gian vừa rồi các cơ quan chuyên môn đã phối hợp với các tổ chức quốc tế có liên quan.
Chúng tôi cũng đã có báo cáo chính phủ và cấp có thẩm quyền để mua vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Khi có vaccine, chúng ta sẽ triển khai thận trọng, chắc chắn, đảm bảo an toàn, tiêm chủng đặt lên hàng đầu.
Bộ Y tế đang đàm phán với nhà sản xuất để có vaccine.
Trả lời câu hỏi với nhóm 5 đến dưới 12 tuổi thì tiêm ngừa là bắt buộc hay tự nguyện?
Ông Long cho biết vẫn theo chương trình hiện đang triển khai.
Ông Long nói.
Tại Việt Nam, tiêm vaccine vẫn chưa phải là bắt buộc, nhưng khuyến cáo với tất cả người dân.
Thời gian qua, những trường hợp có biến chứng nặng hay tử vong do mắc Covid-19 thì hầu hết.
Trên 80% vẫn là do không tiêm vaccine hoặc tiêm không đủ mũi.
Đây là điều rất đáng tiếc, phần lớn tử vong ở lứa tuổi cao, có bệnh nền.
Vì thế, hiện nay để bảo vệ nhóm đối tượng này, các địa phương đang thực hiện chiến lược đi từng ngõ.
Gõ từng nhà để tiêm vaccine cho người dân, nhất là người cao tuổi có bệnh nền.
Trước đó, Bộ Y tế đã báo cáo Bộ Chính trị và xin ý kiến chỉ đạo tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó cho phép mua 21,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer-BioNTech để có thể triển khai và tiêm.
Chấp nhận có thể dư thừa vaccine.
Việt Nam đang tích cực chuẩn bị tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và sẽ triển khai theo khuyến cáo về mặt khoa học, đảm bảo an toàn hiệu quả.